Nhằm bảo đảm mọi hoạt động trở lại bình thường sau khi cơn bão số 9 đi qua.
Chính quyền và người dân thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương triển khai khắc phục hậu quả sau bão.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Tại tất cả các trường học trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, công tác tổng vệ sinh môi trường.
Dọn dẹp cây xanh gãy đổ được tiến hành đồng bộ, tích cực.
Sẵn sàng đón học sinh đi học trở lại vào ngày mai, 30 tháng 10.
Tại các tuyến đường, các nơi công cộng như công viên, bãi biển.
Hàng trăm công nhân thuộc công ty môi trường đô thị thành phố Đà Nẵng.
Đã ra quân tổng vệ sinh dọn rác nhằm bảo đảm cảnh quan môi trường đô thị.

Nhà thờ tộc bị tốc mái, bay tôn, hơn 550 cây xanh trên các tuyến đường bị gãy đổ.